Hà Nội ghi nhận 1.866 ca covid mười chín mới, gần 700 ca tại cộng đồng.
Ngày 30 tháng 12, Hà Nội ghi nhận 1.866 ca mắc covid mười chín, trong đó có 699 trường hợp ghi nhận tại cộng đồng.
trường hợp tại khu cách ly và 72 trường hợp tại khu phong tỏa.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hai Bà Trưng 241 ca.
Hoàn Kiếm 189 ca, Thanh Trì 174 ca, Long Biên 131 ca, Thương Tín 114 ca, Đống Đa 105 ca, Hoàng Mai 103 ca, Hà Đông 99 ca.
Các bệnh nhân phân bổ tại 348 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Trong đó có 699 ca mắc cộng đồng, ghi nhận tại 233 xã phường.
Thuộc 28 trên 30 quận huyện.
Một số quận huyện nhiều bệnh nhân tại cộng đồng như Hai Bà Trưng 95 ca, Long Biên 69 ca, Ba Đình 60 ca, Hoàng Mai 59 ca, Thanh Trì 54 ca, Hoàn Kiếm 50 ca, Đống Đa 39 ca, Đông Anh 38 ca.
Cộng dồn trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021, Hà Nội ghi nhận 47.025 ca mắc covid mười chín.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 16.800 ca.
Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly là 30 225 ca.
Covid-19 tại Hà Nội đang có những diễn biến phức tạp khi liên tiếp ghi nhận nhiều ca mắc ngoài cộng đồng.
Do vậy, dù Tết Dương lịch năm nay được nghỉ 3 ngày, nhưng một số người dân thủ đô cho biết sẽ hạn chế đi chơi xa, ở nhà nấu nướng để đảm bảo an toàn.
Hiện tại Hà Nội có 8 quận trung tâm ở cấp độ 3 màu vàng vùng nguy cơ cao, gồm có Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ.
Với tình hình này, nhiều người dân Hà Nội chọn ở nhà trong thời gian nghỉ Tết dương lịch, tránh tụ tập đông người.
Chị Nguyễn Minh Ngọc, 26 tuổi, ở quận Nam Từ Liêm, hiện đang làm nhân viên văn phòng.
Tết Dương lịch 2022 chỉ được nghỉ 3 ngày, từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 3 tháng 1 năm 2022.
Nhưng vì ca nhiễm ngoài cộng đồng cao và nhà chị ở vùng cam nên chị quyết định ở nhà cho an toàn.
Mấy ngày nghỉ sắp tới tôi sẽ ở nhà nấu nướng, nghỉ ngơi, làm cả năm cũng bận nên khoảng thời gian cho tôi tự thưởng cho bản thân.
Do hàng quán quanh khu tôi sống.
Cũng không mở bán ngồi ăn tại chỗ nữa, nên 3 ngày nghỉ Tết Dương tôi sẽ nấu ba món gì đó thật ngon.
Dịch đang căng nên cứ ở nhà cho an toàn.
Chị Ngọc cho hay.
Cách đây không lâu, chị Ngọc dự định sẽ về quê nội ở Nghệ An cùng cả nhà vì sợ Tết Nguyên đán không về được.
Tuy nhiên hiện tại, kế hoạch của chị phải hủy bỏ vì chị ở quận vùng cam, sợ về quê sẽ phải cách ly, không kịp ra Hà Nội đi làm trở lại.
Nhà tôi ở vùng cam, gần nhà có tận ba bốn người là F nên tôi quyết định không về nữa.
Kế hoạch bị thay đổi liên tục.
Tôi cũng chán, nhưng cũng tự động viên vì dịch bệnh không còn cách nào khác.
Tôi sẽ làm những gì hay ho như nấu nướng, tập gym tại nhà, đọc sách v v để an ủi bản thân trong 3 ngày nghỉ, chị Ngọc chia sẻ.
Chị Phạm Thị Thanh Phương, 32 tuổi, ở quận Ba Đình, cảm thấy hơi chán vì không được đi chơi xa trong mấy ngày nghỉ Tết dương lịch.
Trước đó, chị và gia đình dự định sẽ đi Sapa tận hưởng cái lạnh, nhưng hiện tại tỉnh Lào Cai yêu cầu những người đến từ vùng cam.
Tự cách ly 7 ngày tại nhà nên kế hoạch của chị phải hủy bỏ.
Giờ 3 ngày nghỉ tôi sẽ ở nhà dọn nhà, cũng hơi chán nhưng vì sống chung với dịch, nhiều đợt nghỉ không được đi chơi xa nên quen dần.
Nếu thời tiết Hà Nội mấy ngày nghỉ đẹp, tôi sẽ cho con đi vườn dâu, vườn nho gần đây cho đỡ bí bách.
Tôi mong Tết âm lịch nghỉ dài hơn để có thể về quê ngoại Hải Dương, vì năm ngoái quê nhà vùng dịch đã không được về.
Năm nay không được về nữa thì buồn lắm.
Chị Phương cho hay.
Bên cạnh đó, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về quản lý, bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc COVID-19.
Nhiều xã, phường ở thành phố Hà Nội ra soát, chuẩn bị tiêm vaccine tại nhà.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều khu vực chưa triển khai tiêm chủng tại nhà vì một số lý do.
Ông Nguyễn Đức Tuấn, giám đốc Trung tâm Y tế quận Đống Đa cho biết, hiện tại quận đang triển khai kế hoạch rà soát và hoàn thiện danh sách tiêm tại nhà cho đối tượng nguy cơ cao.
Trên địa bàn quận có hơn 1 người dân nằm trong các nhóm nguy cơ cao này, chủ yếu là người cao tuổi, bị hạn chế khả năng di chuyển, bại liệt.
Quận vẫn đang chờ hướng dẫn cụ thể của CDC Hà Nội về hướng dẫn tiêm tại nhà.
Đây là quy trình chuyên môn, xử lý cấp cứu tại nhà nếu có trường hợp xấu xảy ra.
Vì vậy quận chờ CDC có hướng dẫn cụ thể thì sẽ tiêm ngay, ông Tuấn nói.
Ông Tuấn cho biết hiện tại quận vẫn đang tiêm theo hình thức là động viên những người cao tuổi có xe lăn đi ra điểm tiêm chủng tại ngõ.
Quận đang lập những điểm tiêm tại các ngõ nhỏ, 4 đến 5 người tiêm.
Tiêm ở phạm vi như vậy thì sẽ tập trung hơn, dễ dàng theo dõi, giảm được nhân viên y tế.
Nếu có một ekip tiêm chủng đầy đủ tại nhà cần ít nhất ba người, một người bác sĩ đi cùng hai điều dưỡng.
Chưa kể cần bố trí thêm một xe cấp cứu dự phòng những trường hợp tai biến sau tiêm.
Nếu tiêm tại nhà, ít nhất mỗi người sẽ mất một tiếng gồm quá trình di chuyển, thăm khám, theo dõi sau tiêm, v v.
Mỗi lọ vaccine có 7 đến 8 liều và thời gian bảo quản tối đa là 6 tiếng từ khi mở nắp.
Trong một ngày cũng chỉ thực hiện tiêm chủng cho một vài trường hợp.
Như vậy khấu hao vaccine sẽ rất lớn.
Chưa kể là thiết bị mang theo nhiều cũng gây khó khăn như dụng cụ vô khuẩn, bình oxy, phích bảo quản vaccine.
Cảng vận chuyển, v v, ông Tuấn thông tin thêm.
Khó khăn của mình có thể khắc phục được nhưng phải có quy trình cụ thể theo hướng dẫn của CDC.
Khi có hướng dẫn cụ thể, chúng tôi sẽ nỗ lực triển khai đúng theo chỉ đạo, gấp rút tiêm cho nhóm nguy cơ cao này, ông Tuấn khẳng định.
Còn tại quận Hoàng Mai, ông Lê Đức Thọ, giám đốc trung tâm y tế quận cho biết.
Bắt đầu từ ngày 29 tháng 12, quận đã triển khai tiêm tại nhà cho nhóm nguy cơ cao là những người cao tuổi có bệnh lý nền và không có khả năng di chuyển đến điểm tiêm chủng.
Các cơ sở y tế địa phương đã ra soát và đến từng nhà để thuyết phục, động viên nhóm nguy cơ cao này tiêm chủng.
Khi được sự chấp thuận từ gia đình và người được tiêm chủng, nhân viên y tế mới tiến hành tiêm.
Khó khăn lớn nhất là lực lượng nhân viên y tế có hạn.
Tuy nhiên, chúng tôi có thể khắc phục được với sự hỗ trợ của nhiều đơn vị như đoàn thanh niên, tổ dân phố.
Chúng tôi cố gắng sắp xếp, khoanh vùng những đối tượng tiêm gần nhau để tận dụng tối đa thời gian di chuyển, thời gian lưu trữ vaccine.
Ông Thọ thông tin.
Ông Đào Xuân Long, giám đốc trung tâm y tế huyện Quốc Oai cho biết, hiện tại huyện chưa triển khai tiêm chủng tại nhà cho người có nguy cơ cao.
Hiện nay vaccine cấp sắp hết hạn nên huyện vẫn đang triển khai tiêm vaccine tập trung.
Khi tiêm đủ liều cơ bản cho người dân mới tiến hành rà soát lại để tiêm cho các đối tượng chưa đến tiêm chủng để tiến hành tiêm phép, ông Long nói.
Theo đó, Hà Nội không tổ chức bắn pháo hoa cũng như các đêm biểu diễn văn hóa nghệ thuật và đếm ngược countdown chào năm mới như các năm trước.
Thay vào đó, Hà Nội sẽ tổ chức một số hoạt động trực tuyến để chào đón năm mới.
Quay trước chương trình biểu diễn nghệ thuật Rực rỡ sắc xuân phát trên đài truyền hình địa phương vào tối ngày 31 tháng 12.
Hà Nội vận động các tổ chức cá nhân trang trí chiếu sáng khu đô thị, mặt tiền trụ sở tòa nhà, khách sạn, trung tâm thương mại.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Cũng cho hay, các hoạt động chào đón năm mới 2022 trên địa bàn đều bị dừng do diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
Quận Hoàn Kiếm đang ở cấp độ 3, màu cam, nguy cơ cao, do đó các hoạt động và sự kiện tập trung đông người bị hạn chế.
Nhà hàng, dịch vụ ăn uống trên địa bàn chỉ được phép bán mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Hơn một tuần qua, Hà Nội là địa phương liên tiếp dẫn đầu cả nước về số ca nhiễm trong ngày.
ngày hai mươi chín tháng mười hai hà nội ghi nhận một tám trăm tám mươi tám
1.882 ca bệnh trong phiên họp ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố vào chiều 29 tháng 12.
Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong cho hay, dự báo trong dịp Tết Dương lịch và Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Tình hình dịch Covid-19 tiếp tục diễn biến phức tạp khi Việt Nam đã ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron.
Sáng 30 tháng 12, lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho hay, Hà Nội đã lấy 22 mẫu bệnh phẩm của các F.
Ở khu vực nguy cơ cao để chủ động giám sát.
Phát hiện sớm biến thể Omicron.
Hà Nội đã gửi 22 mẫu bệnh phẩm đến Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để giải trình tự gen nhằm chủ động phát hiện sớm.
Hiện các mẫu đã có kết quả đều là chủng Delta, chưa ghi nhận biến thể Omicron.
Vị này thông tin.
Trước đó vào trưa 28 tháng 12, Bộ Y tế công bố ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Đây là hành khách trên chuyến bay QH9028 từ Anh Quốc về Việt Nam.
Đáng chú ý, theo điều tra có 165 người đi cùng chuyến bay với bệnh nhân này.
Tất cả cũng đã được cách ly tập trung theo quy định.
Trong đó chủ yếu là người Hà Nội và ba địa phương khác.
Kết quả cho thấy 15 trên 22 mẫu gửi đều thuộc biến thể Delta, 7 mẫu không đủ tải lượng để giải trình tự gen.
Hà Nội chưa ghi nhận thêm người nhiễm SARS-CoV-2 biến chủng Omicron.
Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Vũ Cao Cương thông tin, việc lấy mẫu F0 thuộc khu vực nguy cơ cao gửi giải trình tự gen.
Sàng lọc chủ động biến thể Omicron là hoạt động thường quy ở tất cả địa phương.
Theo chỉ đạo của Bộ Y tế từ khi chủng này xuất hiện.
Ông Cương cho hay, chúng tôi lấy một số mẫu ở khu vực nguy cơ cao.
Chủ động giám sát xem có biến thể Omicron hay không, chứ không phải là lấy mẫu người đi cùng chuyến bay với ca Omicron.
Nhóm đi cùng chuyến bay với ca Omicron hiện không cách ly tại Hà Nội mà cách ly tại tỉnh khác.
Trước đó vào ngày 28 tháng 12, Bộ Y tế công bố ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Người này là hành khách trên chuyến bay Bamboo Airways QH 9028.
Từ Anh Quốc trở về sân bay Nội Bài vào tối ngày 19 tháng 12, test nhanh dương tính tại sân bay.
Sau nhập cảnh, hành khách được vận chuyển bằng xe chuyên dụng về khu cách ly của Bệnh viện 108 Hà Nội.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR cho kết quả dương tính CT 1.
với yếu tố dịch tễ trở về từ Anh Quốc vào ngày 20 tháng 12.
Bệnh viện 108 đã tiến hành giải trình tự bộ gen SARS-CoV-2 trên bệnh nhân này.
Kết quả nghi ngờ nhiễm biến thể Omicron.
Tuy nhiên, do chủng Omicron có chứa đến 36 đột biến trong protein gai.
Trong đó có một số đột biến nhiễm, đột biến mất đoạn trong lần giải trình tự thứ nhất.
Chưa cho kết quả khẳng định rõ ràng.
Do vậy, vào ngày 21 tháng 12, nhóm nghiên cứu tiến hành lấy mẫu giải trình tự lại cho bệnh nhân.
Kết quả giải trình tự gen xác định bệnh nhân mang biến chủng Omicron B.1.1.
So sánh trên hệ thống phân tích cho thấy độ chính xác là 99.
Theo Cục Y tế Dự phòng.
Bộ Y tế có 165 người đi cùng chuyến bay với bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Trong đó chủ yếu là người ở Hà Nội và ba địa phương khác.
Để tăng cường giám sát và phòng chống biến thể Omicron.
Sở Y tế Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị chủ động giám sát, quản lý các trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài.
Đặc biệt các trường hợp đến, đi về từ các quốc gia, khu vực đã ghi nhận và lây lan biến thể mới như.
Các quốc gia khu vực Nam châu Phi và một số quốc gia khu vực châu Âu.
Thực hiện việc xét nghiệm, cách ly, giám sát.
Theo dõi y tế cho người nhập cảnh theo đúng quy định.